Thời gian gần đây, tình hình kinh tế thế giới có nhiều biến động.
Cùng với đó là sự biến đổi khí hậu khó lường, ảnh hưởng không nhỏ đến nền nông nghiệp của đất nước.
Khiến bức tranh ngành nông nghiệp khá ảm đạm dù tăng trưởng khá, đạt và vượt chỉ tiêu.
Điều này đặt nông nghiệp Việt Nam vào thế cần sớm có giải pháp căn cơ.
Tháo gỡ các hạn chế còn tồn tại đang là rào cản lớn cản trở sự phát triển kinh tế chung của đất nước.
Tại phiên chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ 8.
Các đại biểu đã chỉ ra những tồn tại của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Đó chính là vấn đề chính sách, cụ thể liên quan đến Nghị định 67 về giúp ngư dân vươn khơi bám biển.
Sau một thời gian triển khai thực hiện đang nảy sinh những tồn tại và bất cập.
Nghị định 67/2014 khi triển khai đã có một số bất cập khiến nhiều ngư dân tiên phong bỗng chốc trắng tay, nợ nần.
Ở Bình Định có ngư dân cùng đường đã vay tín dụng đen phải bỏ trốn, gia đình tan nát. Vậy xin hỏi Bộ trưởng.
Có những giải pháp gì để hỗ trợ những ngư dân tiên phong với Nghị định 67 hiện đang là con nợ xấu? Người ta sẽ mạnh dạn liên tục.
Nợ xấu trong lĩnh vực này chiếm 27,8%. Đồng thời, thời gian qua cũng đã xuất hiện tình trạng lợi dụng chính sách hỗ trợ đánh bắt xa bờ để trục lợi.
Kính đề nghị Bộ trưởng cho biết nguyên nhân của tình trạng trên, giải pháp nào để các tàu cá không tiếp tục dừng hoạt động?
Và các ngân hàng có thể thu hồi được nợ? Giải pháp nào để chấn chỉnh tình trạng lợi dụng chính sách để trục lợi?
Về vấn đề nợ xấu từ Nghị định 67, Bộ Nông nghiệp cho biết chính phủ đang có giải pháp để tháo gỡ. Chúng tôi đã tham mưu Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều cái quyết sách. Một, xác định rõ trước hết về vấn đề tiềm năng ngư trường chúng ta không có khuyến khích nhiều nữa. Phương thức đầu tư hỗ trợ tín dụng theo 11 năm tỏ ra không phù hợp. Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành ngay một cái nghị quyết thay đổi, đó là cái nghị quyết 17, nghị định 17 thay đổi hẳn là không có khuyến khích.
Mà ai có đủ điều kiện ra khơi, ai có năng lực, ai có kinh nghiệm, ai có tiềm lực thì tự ông đóng và nhà nước hỗ trợ một lần.
Hiện nay tổng dư nợ cho vay theo Nghị định 67 là trên 10.000 tỷ đồng, trong đó nợ xấu chiếm 33.
Về phía ngân hàng thì chúng tôi đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng trong cái thẩm quyền của mình thì tiến hành các cái giải pháp như là cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Và trên thực tế đã cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Cho rất là nhiều những cái khách hàng nông dân, ngư dân vay vốn.
Thứ hai là ưu tiên tập trung thu nợ gốc trước và nợ lãi sau và họ thực hiện cái cơ chế hỗ trợ để chuyển đổi chủ tàu.
Thêm một tồn tại nữa của ngành nông nghiệp cần có giải pháp căn cơ, đó là câu chuyện được mùa mất giá diễn ra trong suốt thời gian dài vừa qua.
Hiện nay cây tiêu ở Tây Nguyên thì mất cả mùa, mất cả giá.
Và cây cà phê thì mất giá kéo dài và rất là sâu.
Hiện tại còn có
Thôi. Riêng Việt Nam thì như vậy là 350.000 tấn hạt tiêu, trong khi thế giới người ta chỉ có 600.000 tấn.
Chúng ta đã chiếm coi 60% của thế giới.
Thừa đến mức như thế mà lại chỉ phát triển trong vòng 7 năm rồi.
Thế thì đương nhiên nó phải thừa.
Thừa thì trách nhiệm của bộ với các ngành như nào?
Đã bàn kỹ cái này, tới đây là tập trung chế biến.
Đấy là hướng thứ nhất.
Nếu không có đi vào chế biến thì cái câu chuyện thừa và thiếu vẫn liên tục xảy ra.
Có thể nhận thấy ngành nông nghiệp Việt Nam đã rất.
Nỗ lực đưa ra nhiều giải pháp để khắc phục những tồn tại.
Tuy nhiên, giải pháp của riêng Việt Nam thôi thì chưa đủ.
Việt Nam cần có sự ủng hộ của quốc tế.
Mà hiện nay tồn tại lớn nhất đó chính là làm thế nào để gỡ thẻ vàng EU.
Về việc chấm dứt sai phạm khi khai thác thủy hải sản.
Chúng ta đã tập trung nỗ lực các cái chương trình hành động các cấp.
Một là Quốc hội thì.
Cuối năm 2011 tháng 11 năm 2017 chúng ta đã thông qua luật thủy sản.
Trong đó 9 nhóm kiến nghị của EU đã đưa vào được tinh thần của cái luật thủy sản đó.
EU kiến nghị 9 nội dung này rất trùng với ta.
Cái lợi ích của EU trùng với lợi ích của chúng ta.
Tức là phải tái cơ cấu lại một nghề cá tự phát nhân dân.
Thành một nghề cá có trách nhiệm bền vững.
Bây giờ chúng ta phải đồng lòng, phải tiếp tục quyết liệt.
Thái độ của chính phủ, thái độ của bộ cùng với các tỉnh là phải tiếp tục.
Rất mong cái chỗ này chúng ta chung tay.
Chương trình kế hoạch cụ thể đã.
Các tỉnh đang làm.
Rồi, rất mong là đến.
Hay là đến tới đây là làm tốt hơn, quyết liệt hơn.
Bức tranh toàn cảnh về ngành nông nghiệp Việt Nam.
Được phản ánh rất chân thực dưới góc nhìn phân tích cụ thể, thẳng thắn.
Đang tồn tại nhiều hạn chế, cần sớm có giải pháp kịp thời.
Chính phủ cùng các bộ ngành đã nỗ lực rất nhiều trong thời gian qua.
Nhiều giải pháp đã có hiệu lực, nhất là đối với việc chủ động ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Ổn định thị trường thực phẩm.
Hiện nay, nông nghiệp Việt Nam đang đi đúng hướng và đúng xu thế phát triển.
Cùng với những nội lực vốn có.
Trong tương lai gần, nông nghiệp Việt Nam sẽ khắc phục được những hạn chế đang tồn tại.